Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh ngày 19 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.

Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc không thể thông qua nghị quyết về công nhận nhà nước Palestine độc lập.
Mở đầu với các tin tức thời sự chính trị quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã hội đàm với đồng chí Hạ Vinh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc.
Cùng dự có Thứ trưởng Bộ Tư pháp Nguyễn Khánh Ngọc và đồng chí Hùng Ba, Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam.
Nghĩa xã hội đặc sắc Trung Quốc thời đại mới. Buổi hội đàm giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư pháp Trung Quốc diễn ra ngay sau chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình.
Là hợp tác cụ thể, hai bộ triển khai quán triệt tuyên bố chung Việt Nam Trung Quốc ngày 13 tháng 12 năm 2023.
Tiếp tục làm sâu sắc và nâng tầm hơn nữa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược đã được Tổng Bí thư hai đảng xác định.
Tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm đã đề nghị phía Trung Quốc hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam.
Chia sẻ thông tin kinh nghiệm về việc xây dựng, quản lý, áp dụng số hóa trong công tác tư pháp, quản lý trại giam, phạm nhân của ngành tư pháp Trung Quốc.
Bộ Công an Việt Nam mong muốn cử đoàn Cục Quản lý trại giam sang làm việc với đơn vị chức năng của Bộ Tư pháp Trung Quốc.
Để trao đổi, học hỏi kinh nghiệm trên lĩnh vực này và thảo luận phương hướng hợp tác của hai cục quản lý trại giam.
Đồng chí Hạ Vinh khẳng định quan hệ giữa hai đảng, hai nhà nước Việt Nam Trung Quốc đã bước sang giai đoạn mới.
Dưới sự dẫn dắt chiến lược của lãnh đạo cấp cao hai bên.
Hợp tác thực thi pháp luật và tư pháp hai nước không ngừng được tăng cường, củng cố.
Hướng tới mục tiêu xây dựng quản lý đất nước bằng pháp luật, mang lại hài lòng cho người dân hai nước.
Đồng chí Bộ trưởng bày tỏ mong muốn hai bộ tiếp tục tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác trên các lĩnh vực mà hai bên cùng có chức năng, nhiệm vụ.
Tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và đồng chí Hạ Vinh thống nhất hai bên hoàn thiện thủ tục phê chuẩn sớm có hiệu lực.
Hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù Việt Nam và Trung Quốc để hai bên triển khai các nội dung ký kết.
Cũng như những nội dung đã thống nhất giữa hai bộ.
Ngay sau hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Hạ Vinh đã ký bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Công an nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Bộ Tư pháp nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ phát động phong trào đọc sách Công an Nhân dân đẩy mạnh học tập suốt.
thêm một lần nữa
Theo tấm gương Bác Hồ vĩ đại, hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam năm 2024 trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Doan.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Chủ tịch nước, Chủ tịch Hội Khuyến học Việt Nam đã đến dự buổi lễ.
Trong những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Luôn quan tâm lãnh đạo chỉ đạo, đẩy mạnh các hoạt động học tập suốt đời theo tấm gương của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Phát động phong trào đọc sách và phát triển văn hóa đọc trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu các cán bộ chiến sĩ phải thấm nhuần lời dạy của Bác Hồ.
Người công an cần đọc để nắm tình hình, đồng thời nhận thức sâu sắc ý nghĩa, vai trò của việc học tập suốt đời.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu, căn cứ vào tình hình thực tế, công an các đơn vị địa phương.
Chủ động tổ chức hoạt động hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam tại thư viện, trung tâm lưu trữ.
Và thư viện phòng đọc của cơ quan đơn vị và những không gian thích hợp.
Chú trọng hình thức tổ chức đa dạng, phong phú, kết hợp phương thức truyền thống với phương thức tổ chức hiện đại.
Theo xu thế phát triển của văn hóa đọc trên các nền tảng công nghệ và chuyển đổi số.
Trong khuôn khổ lễ phát động, lãnh đạo Bộ Công an và các tổ chức đơn vị xuất bản.
Đã tặng nhiều cuốn sách có giá trị đến các đại biểu, các đơn vị trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Và tham quan triển lãm sách ảnh hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc trong Công an Nhân dân.
Cũng tại buổi lễ phát động, các cán bộ chiến sĩ đã được lắng nghe đại biểu chia sẻ về cuốn sách.
Những tấm gương ham đọc sách thời đại Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, trở về sau cuộc chiến.
Với những người lính từng được sống và chiến đấu trên mảnh đất Điện Biên 70 năm về trước.
Ký ức về một thời hoa lửa vẫn còn vẹn nguyên như mới ngày hôm qua.
Cùng chung chiến hào, cùng chung kẻ địch, chiến thắng giữa mưa bom bão đạn.
Để giờ đây gặp lại, khi tóc đã bạc, da mồi, họ vẫn luôn tự hào là một chiến sĩ Điện Biên.
Gặp lại nhau mừng mừng tủi tủi, những tiếng hát lời ca, điệu hò kéo pháo.
Mỗi câu chuyện là một phần ký ức về đồng đội, về những năm tháng chiến tranh gian khổ mà vẻ vang.
Đại tướng có viết một cái thư về cho Bác Hồ, báo cáo Bác Hồ về thay đổi phương châm tác chiến.
Không còn, không có cái dịp nào còn nữa.
Anh em gọi là vào nắm được địch ở Điện Biên A1 và đánh được cái trận đấy thắng lợi là chúng tôi tự hào rằng nghề trinh sát của chúng tôi đã hoàn thành trách nhiệm.
Lúc ấy tuổi trẻ, 18 tuổi, 17, 18 tuổi thì rất là vô tư.
Chiến dịch thì tôi ở chỗ Bản Kéo thì thương binh về thì là phục vụ tôi chỉ là hộ lý phục vụ ở đấy thôi, thì là trông nom thương binh.
Từ đánh nhanh, giải quyết nhanh sang đánh chắc, tiến chắc.
Quyết định lịch sử là chìa khóa mở cánh cửa tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ được coi là bất khả xâm phạm.
Năm làm một Điện Biên nên vành hoa đỏ, nên thiên sử vàng.
Chiến thắng ấy có.
Máu xương của những chiến sĩ Điện Biên suốt 56 ngày đêm cùng quân dân cả nước chiến đấu ác liệt, gian khổ.
Của Bác Hồ, cái sự chỉ huy của Đại tướng Võ Nguyên Giáp là vô cùng là vĩ đại đối với cái chiến dịch. Chúng tôi tự hào là một cái chiến sĩ Điện Biên, là một cái chiến dịch ở Điện Biên chấn động địa cầu, là thế là cả năm châu. 70 năm trôi qua, cho nên những người mà trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ thì hiện nay tuổi bình quân là khoảng 92, có bác là 103 tuổi rồi. Nhưng mà cái tinh thần Điện Biên, cái hào khí Điện Biên rất.
Rõ nét trong các bác. Thời gian phủ mờ lên tất cả. Chiếc huy hiệu chiến sĩ Điện Biên năm xưa giờ đã bạc màu theo năm tháng, nhưng vẫn luôn được nâng niu như một báu vật.
chấn động điện biên là một chiến dịch điện biên

Hoàn toàn trên môi trường điện tử có gắn với chữ ký số.
Điều này cũng khẳng định nhân thân và trách nhiệm của người lãnh đạo.
Tránh tình trạng làm thay, ký thay trong việc giải quyết công việc.
Khi cán bộ được giao phân công xây dựng các lĩnh vực, các mảng công việc.
Chẳng hạn như kế hoạch thì sau khi xây dựng thì chuyển đến lãnh đạo.
Thì lãnh đạo chúng tôi xem xét các nội dung và nếu đồng ý các nội dung đó.
Thì chúng tôi ký và chuyển sang đơn vị cấp 2 là cơ quan văn phòng.
Tổ chức lưu giữ, lưu trữ và phát hành, triển khai cái văn bản đó.
Thì tôi nghĩ là nó cũng thao tác rất là nhanh trong một thời gian ngắn.
Thì có thể xử lý được nhiều văn bản trong một lúc, cái hiệu quả cũng là rất là cao.
Khai thác và phát huy hiệu quả từ chữ ký số, đây thực sự là chìa khóa quan trọng.
Giúp các địa phương nhanh chóng xây dựng nền hành chính hiện đại.
Phục vụ người dân một cách tốt nhất.
Cùng với định danh điện tử, chữ ký số sẽ giúp người dân thực hiện các giao dịch.
Mà không cần gặp mặt, tiến tới một xã hội không giấy tờ.
Và qua đó thúc đẩy kinh tế số, chính quyền điện tử.
Trong đó, Bộ Công an với vai trò tiên phong, gương mẫu trong cải cách thủ tục hành chính.
Hiện đã cung cấp 227 trên 227 dịch vụ công trực tuyến.
Nhiều dịch vụ công toàn trình đã ứng dụng sử dụng chữ ký số trong các quy trình xử lý.
Điều này đã tạo điều kiện giúp công tác giải quyết hồ sơ.
Thủ tục hành chính trên môi trường điện tử được nhanh chóng, thuận tiện hơn.
Trung bình mỗi ngày.
Một cảnh sát khu vực sẽ tiếp nhận và xử lý từ 20 đến 30 hồ sơ.
liên quan đến cư trú của công dân trên cổng dịch vụ công trực tuyến.
Nếu như trước, việc nộp hồ sơ bằng giấy qua bước xử lý hồ sơ.
Cảnh sát khu vực sẽ phải trình trực tiếp ký lãnh đạo.
Thì nay các quy trình đã được cắt giảm và được thay thế bằng chữ ký số.
Thì dùng chữ ký số trong các công việc, ví dụ như đề xuất của một cái trường hợp làm đăng ký tạm trú, thì khi đó thì cảnh sát khu vực sẽ vào chữ ký số của mình và đề xuất lên đồng chí trưởng công an phường ký số và sẽ không cần bỏ qua cái bước mà làm ký tay trực tiếp. Từ tháng 7 năm 2021, Bộ Công an đã tiến hành cấp chữ ký số cho mỗi cảnh sát khu vực.
Cán bộ tiếp dân và chỉ huy công an cơ sở nhằm đẩy mạnh cải cách hành chính cũng như rút ngắn thời gian.
Giải quyết thủ tục hành chính cho công dân trên môi trường điện tử.
Theo đó, các thủ tục liên quan đến hai dịch vụ công liên thông, thủ tục cư trú như đăng ký tạm trú.
Thường trú, lưu trú hay việc cấp giấy xác nhận cư trú của công dân cũng sẽ được lực lượng công an tại cơ sở.
Thực hiện tiếp nhận, thẩm định, phê duyệt, ký số, trả kết quả hồ sơ thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Đảm bảo tính pháp lý toàn vẹn. Lúc đầu là khi nó thực hiện ở trên máy là cũng hơi bỡ ngỡ.
Việc triển khai chữ ký số cũng đã giúp cho nội bộ các đơn vị trong ngành công an đơn giản hóa các thủ tục.
Quy trình nghiệp vụ, giúp tiết kiệm nguồn lực, việc quản lý, theo dõi tiến độ công việc cũng dễ dàng hơn nhờ quy trình điện tử.
Ngoài cái việc mà để phục vụ cho việc cải cách hành chính thì cái chữ ký số này nó cũng giúp cho cái việc trao đổi trong cái ngành công an nó được thuận tiện hơn.
Nó cũng đảm bảo được cái tính pháp lý cũng như là cái tính toàn vẹn và an toàn cho cái văn bản điện tử trên cái môi trường mạng đấy.
Như ngày xưa khi mà.
Khi tiếp nhận những hồ sơ cư trú thì đối với những cái xác minh nghiệp vụ là chúng tôi sẽ phải gửi theo đường công văn.
Thì cái thời gian để mà trao đổi nó rất là lâu.
Thế nhưng mà khi bây giờ là gửi trên môi trường điện tử thì các đồng chí có thể trả lời ngay trong một ngày.
Và từ đó là rút ngắn được cái thời gian giải quyết hồ sơ cho công dân xuống.
Việc sử dụng chữ ký số cũng sẽ giảm thiểu nhiều thủ tục cho công dân.
Hôm nay, anh Thi đến cơ quan công an làm thủ tục đăng ký thường trú.
Qua sự hướng dẫn của các cán bộ cơ sở, anh Thi đăng nhập sử dụng cổng dịch vụ công quốc gia.
Tiến hành scan hồ sơ và sử dụng chữ ký số để hoàn tất thủ tục.
Thời gian quy trình đã được rút ngắn. Thực ra về cái phần dịch vụ công.
Tuy nhiên, số lượng người dân được cấp chữ ký số vẫn còn ở mức thấp.
Nhiều trường hợp đã có xong lại không mặn mà sử dụng.
Bởi chưa biết các tiện ích.
Dịch vụ được sử dụng chữ ký số.
Bên cạnh đó vẫn còn sự lo ngại nhất định về tính bảo mật, chi phí phát sinh.
Chính vì vậy, công tác tuyên truyền về lợi ích của chữ ký số.
Cũng như các chương trình cấp miễn phí chữ ký số đang được đẩy mạnh. Chúng tôi đã lồng ghép qua những buổi sinh hoạt tổ dân phố và những cuộc.
Truyền với cả nhân dân trong tổ dân phố thì đã rút ngắn được cái, tức là tuyên truyền cái lợi ích của cái chữ ký số đối với cả các thủ tục hành chính thì đã rút ngắn được những thủ tục và công dân người ta rất là ủng hộ. Chúng tôi cũng đã tuyên truyền và tuyên truyền trên hệ thống truyền thanh của phường.
Về lợi ích của cái ký số.
Chúng tôi cũng mong muốn là trong thời gian sớm nhất.
Thì tất cả các công dân trên địa bàn phường.
Mỗi người sẽ có một cái chữ ký số.
Có thể thấy chữ ký số đang thực sự đóng vai trò then chốt.
Trong việc hiện.
Đại hóa nền hành chính công.
Đây cũng là chủ trương mà chính phủ đang thúc đẩy.
với mục tiêu đến năm hai nghìn hai mươi năm
Dân số trưởng thành có chữ ký số hoặc chữ ký điện tử cá nhân.
Đến năm 2030, con số này là hơn 70%.
Việc đẩy mạnh cung ứng chữ ký số cá nhân.
Cũng giúp người dân tiếp cận nhanh hơn với các dịch vụ số.
Phục vụ đời sống hàng ngày.
Và góp phần đẩy nhanh quá trình chuyển đổi số.
Và đến đây, tiểu mục đề án 06.
Vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp cũng xin được khép lại.
Bắt giam giám đốc cùng hai đồng phạm lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng ở Phú Quốc.
Lập dự án ma để phân lô, bán nền ở Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Ba đối tượng gồm Lê Minh Điệp sinh năm 1991.
Đặng Văn Hùng sinh năm 1981.
Và Đặng Văn Lĩnh sinh năm 1985.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra vào tháng 11 năm hai nghìn.
Điệp cùng với Lĩnh và Hùng cùng nhau mở công ty trách nhiệm hữu hạn.
Tư vấn Đầu tư và Phát triển.
Ngành nghề môi giới, tư vấn kinh doanh bất động sản do Điệp làm giám đốc.
Từ năm 2021 đến năm 2022.
Cả ba tiến hành đặt cọc mua đất.
Hoặc mua các thửa đất của nhiều người dân.
Tại xã Cửa Dương và xã Cửa Cạn.
Ngoài ra còn lấn chiếm thêm phần đất suối, đất rừng đặc dụng ở bên ngoài.
Sau đó các đối tượng đã tự san lấp mặt bằng.
Làm đường bê tông, cắm cột điện, kéo đường điện.
Trái phép trên các thửa đất.
Rồi tiến hành thuê người làm bản vẽ, sơ đồ phân lô trên giấy.
Tự đặt tên dự án đều là dự án ma không có thật.
Rồi tiến hành giới thiệu quảng cáo.
Chào bán các lô nền đất cho khách hàng.
Với hình thức mua bán là lập vi bằng của các văn phòng.
Thừa Phát tại Phú Quốc nhằm thu lợi bất chính.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã phân hơn 1.950 nền bán nền cho hàng trăm khách hàng.
Với số tiền chiếm đoạt hơn 250 tỷ đồng.
Vừa bước xuống xe khách chưa kịp thay đổi phương thức di chuyển.
Để tẩu tán 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Theo đó, ngày 16 tháng 4.
Tại khu vực xã Giang Sơn, huyện Đô Lương.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Và công an huyện Quỳ Hợp tiến hành bắt giữ đối tượng Lô Thị Vân.
Sinh năm 1986, trú tại huyện Đô Lương.
Về hành vi vận chuyển trái phép 2 viên ma túy tổng hợp.
Qua điều tra xác định, đối tượng Vân thường xuyên móc nối.
Với các đối tượng từ khu vực biên giới huyện Quế Phong.
Hình thành đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ huyện Quế Phong đi các huyện Quỳ Hợp, Đô Lương, Tân Kỳ.
Và các vùng phụ cận để tiêu thụ.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Dưới mác là công ty hoạt động đa ngành nghề.
Và đặc biệt là với lãi suất rất cao trả cho nhà đầu tư.
Nhóm đối tượng đã huy động tới hơn 5.100 tỷ đồng theo dạng đa cấp.
Cho đến nay không có khả năng chi trả hơn 1.000 tỷ đồng cho người dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Hà Nội đã khởi tố vụ án hình sự.
Ra lệnh tạm giữ, bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Thị Khuyên.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Tâm Lập Phát.
Và Văn Đình Toàn, phó tổng giám đốc công ty.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để tiện quản lý, các đối tượng thành lập hàng chục văn phòng môi giới.
Ở cả miền Bắc và miền Nam.
Tại miền Bắc có khoảng 50 văn phòng, mỗi văn phòng gồm 5 người.
Có nhiệm vụ môi giới, lôi kéo nhà đầu tư bỏ tiền vào công ty.
Từ năm 2019 cho đến nay, các đối tượng đã huy động được.
Khoảng hơn 5.100 tỷ đồng của các nhà đầu tư.
Từ tháng 9 năm 2023 đến nay, Khuyên và các đối tượng.
Không có khả năng chi trả cho các nhà đầu tư như đã cam kết.
Chiếm đoạt số tiền trên 1.000 tỷ đồng.
Thu lời 2 tỷ đồng mỗi tháng bằng chiêu dùng tổng đài ảo.
Lừa hàng ngàn người thông qua dịch vụ giao hàng có thu hộ tiền.
Gọi tắt là COD.
Một băng nhóm lừa đảo chiếm đoạt tài sản vừa bị công an triệt phá.
Đồng loạt khám xét 6 địa điểm, đưa 56 đối tượng.
Về làm việc.
Qua điều tra, công an quận 11 đã xác định được ba đối tượng.
Chủ chốt cầm đầu là Lê Đức Công, chú quận Bình Tân.
Nguyễn Thị Hồng Nhung, vợ Công, Bá Võ Tuấn, chú quận Tân Phú.
Các đối tượng phân công nhân viên gọi điện thoại thông báo.
Nạn nhân là một trong những khách hàng may mắn được trúng thưởng.
Một phần quà có giá trị như xe máy hay điện thoại.
Nạn nhân sau khi nhận quà, sau khi nhận hàng, trả tiền hoặc đóng tiền.
Chi phí nhận quà thì các đối tượng cắt liên lạc.
Công an quận 11 phát hiện nhóm đối tượng này đã lừa đảo hàng ngàn.
Bị hại tại nhiều tỉnh thành trên cả nước, thu lợi bất chính.
Mỗi tháng hơn 2 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Vừa thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Đặng Hoài Trung, trú tại quận Sơn Trà.
Thành phố Đà Nẵng, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Trục vớt Quang Thọ để điều tra về hành vi trốn thuế.
Theo điều tra, công an huyện Núi Thành xác định Trung đã mua
Tờ hóa đơn giá trị gia tăng của hai đối tượng là Hoàng Thị Xuân Thảo.
Và Đặng Thị Duyên cùng chú thành phố Đà Nẵng với giá là 5,3 tỷ đồng.
Nhằm mục đích trốn thuế với số tiền hơn 1,5 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Núi Thành cũng đã khởi tố bị can.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai đối tượng này để điều tra.
Về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Nhóm đối tượng đã trộm hơn 9.000.
Mét dây cáp điện ngầm gây thiệt hại khoảng 19 tỷ đồng.
Sau một thời gian lập chuyên án, tích cực điều tra, Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã bắt giữ thành công đối tượng cầm đầu ổ nhóm này cùng nhiều đồng phạm khác có liên quan.
Ngày 8 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh Phú Thọ tiếp nhận trình báo.
Của công ty điện lực Phú Thọ về đơn vị này phát hiện tại tuyến cáp điện ngầm.
Trên tuyến đường Hùng Vương, đường Nguyễn Tất Thành đã bị kẻ gian trộm cắp.
Mét dây cáp điện ngầm, gây thiệt hại khoảng 19 tỷ đồng.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định Nguyễn Nam Hùng.
Chú huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Đến ngày 19 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Đã tạm giữ hình sự 14 đối tượng có liên quan.
Xe khách chở hàng chục người đang chạy trên cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Thì bất ngờ bốc cháy dữ dội, toàn bộ xe bị thiêu rụi.
Vào khoảng 14 giờ chiều nay, xe khách 45 chỗ do tài xế Trương Nguyễn Hoàng Duy.
Quê Hậu Giang điều khiển.
Khi đến km 15 thuộc địa phận tỉnh Đồng Nai thì phía gầm xe bất ngờ bốc cháy.
Tài xế đã kịp thời dừng xe vào làn rừng khẩn cấp và hướng dẫn 22 hành khách thoát ra ngoài an toàn.
Nhận tin báo cháy, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Cùng công an huyện Long Thành đã điều 3 xe chữa cháy, hơn 15 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Sự việc không gây thiệt hại về người nhưng đã khiến cho tình hình giao thông ở tuyến cao tốc nói trên bị ùn ứ cục bộ.